Tại xã Hưng Khánh, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái, trại giam Hồng Ca trực thuộc Bộ Công an đã công bố quyết định tha tù trước thời hạn có điều kiện cho 65 phạm nhân.
Hiện tại trại giam Hồng Ca đang tổ chức quản lý cải tạo gần 2.700 phạm nhân.
Theo đó, trong năm 2018, có 65 phạm nhân được tha tù trước thời hạn.
Đây là lần đầu tiên tha tù có điều kiện được áp dụng theo quy định mới, đã góp phần giảm gánh nặng cho ngân sách nhà nước.
Nhưng vẫn bảo đảm sự công bằng nghiêm minh của pháp luật bởi bản chất pháp lý của tha tù trước thời hạn có điều kiện.
Là thay đổi hình thức chấp hành phạt tù trong cơ sở giam giữ sang chấp hành án không giam giữ tại cộng đồng.
Tạo điều kiện cho phạm nhân có cơ hội sớm được trở về với gia đình và xã hội.
Giúp họ giảm tâm lý mặc cảm tự ti để phục thiện với sự giúp đỡ giám sát của cơ quan thực thi pháp luật.
Chính quyền địa phương và xã hội.